Hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Mạc Đĩnh Chi, quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng đã bị phê bình.
Và yêu cầu chuyển công tác xuống đơn vị có quy mô nhỏ hơn do không thực hiện đúng chỉ đạo.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố và Sở Giáo dục và Đào tạo về công tác phòng chống dịch.
Tháng 2, lãnh đạo thành phố Hải Phòng cùng đại diện lãnh đạo các sở ngành liên quan đi kiểm tra đột xuất.
Công tác phòng chống dịch bệnh ncov tại trường Trung học phổ thông Mạc Đĩnh Chi.
Tại thời điểm kiểm tra, nhà trường vẫn chưa tiến hành dọn dẹp tổng vệ sinh tại khu vực lớp học.
Bàn ghế chưa được lau chùi, có nhiều bụi bẩn, bề mặt sàn các lớp học trong tình trạng nhếch nhác.
Lãnh đạo thành phố đã phê bình ban giám hiệu nhà trường đã lơ là ý thức, thiếu trách nhiệm.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh, đồng thời yêu cầu nhà trường ngay trong ngày.
Phải thực hiện lau dọn vệ sinh, phun thuốc khử trùng.
Đồng thời giao Sở Giáo dục và Đào tạo đề xuất việc điều động, chuyển công tác đối với.
Hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Mạc Đĩnh Chi theo quy định do không thực hiện đúng.
Chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố và Sở Giáo dục và Đào tạo về công tác phòng chống dịch ncov.